Bắt đầu từ đêm qua 26 tháng 12 âm lịch, nhiều người dân rất bức xúc vì không thể rút tiền tại các cây ATM.
Đây là tình trạng đã tái diễn nhiều năm mỗi khi Tết đến.
Không giao dịch được. Bây giờ vào ngân hàng thì cũng đông, rất là mệt mỏi, khó khăn, với lại Tết nhất này công việc nó cũng bận nữa chứ. Bây giờ có đi hết chỗ này chỗ kia rồi. 2 ngày hôm nay rồi. Những hình ảnh này được phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận tại Hàng Trống, nơi có rất nhiều ngân hàng đặt chi nhánh, cây ATM.
Mặc dù cách đây một tuần, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản chỉ đạo tất cả các ngân hàng phải đảm bảo cung ứng đủ tiền mặt để phục vụ người dân trong dịp Tết.